Trong 3 ngày 15, 16 và 17 tháng 2, số ca mắc COVID-19 mới được Bộ Y tế công bố tại Việt Nam là trên 30.000 ca nhiễm.
Số ca nhiễm SARS-CoV-2 mới tại Việt Nam vẫn trên đà tăng mạnh, vượt 20.000 ca bệnh kể từ ngày 8 tháng 2 đến nay.
Xu hướng này phù hợp với nhận định của các chuyên gia và Bộ Y tế sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Theo công bố của Bộ Y tế, ngày 17 tháng 2, Việt Nam có 36.200 ca nhiễm mới, trong đó 10 người nhập cảnh và 36.190 ca tại 62 tỉnh, thành phố.
Đáng chú ý, 12 tỉnh thành phố ghi nhận trên 1.000 ca bệnh mới có trong ngày, số lượng cao nhất từ trước đến nay.
Các địa phương này bao gồm Hà Nội, Thái Nguyên, Quảng Ninh, Hải Phòng, Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Bắc Ninh, Nghệ An, Hải Dương, Nam Định, Hòa Bình và Bắc Giang.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội.
Từ 18 h ngày 16 tháng 2 đến 18 h ngày 17 tháng 2, trên địa bàn thành phố ghi nhận 3.893 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 913 F được phát hiện tại cộng đồng, 2.980 ca đã được cách ly.
Số lượng F0 được phân bố tại 496 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số xã phường có số ca mắc cao trong ngày là An Khánh, Ninh Hiệp, Long Biên, Quảng An, Đại Mỗ, Cổ Nhuế, Điện Biên.
Cộng dồn số ca mắc Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay là 186.998 ca.
Theo công bố từ Bộ Y tế, từ ngày 17 tháng 2, Hà Nội có 19 bệnh nhân COVID-19 tử vong, cao nhất cả nước.
Tính đến hết ngày 16 tháng 2, Hà Nội có 126.073 ca f đang điều trị theo dõi.
trong đó có khoảng hơn một trăm hai mươi một ca f đang điều trị tại nhà và tám trăm năm mươi ba ca điều trị tại khu cách ly
hà nội có một trăm hai mươi sáu bảy mươi ba ca f đang điều trị tại nhà và tám trăm năm mươi ba ca f đang điều trị tại khu cách ly
Hơn 3% còn lại khoảng 4.000 ca phải nhập viện điều trị.
Số lượng bệnh nhân nặng tại Hà Nội cũng có xu hướng tăng nhẹ.
Trong đó khoảng 2.500 ca mức độ trung bình, tăng gần 30% so với trung bình 7 ngày trước.
Gần 700 ca mức độ nặng, nguy kịch tăng gần 15%, 608 ca thở oxy tăng 18.
44 ca phải thở máy xâm lấn tăng mười ba.
Số còn lại là bệnh nhân thở oxy dòng cao, lọc máu ECMO, oxy hóa qua màng ngoài cơ thể.
Thông tin tại họp báo định kỳ về tình hình dịch covid mười chín.
Tại thành phố của Ban chỉ đạo phòng chống dịch phục hồi kinh tế tp hcm vào chiều ngày 17 tháng 2.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm.
Thông tin về ca nhiễm Omicron cộng đồng thứ 11 phát hiện trên địa bàn.
Bà Mai cho biết trong số 5 ca mắc Omicron cộng đồng được ghi nhận gần đây.
Thành phố Hồ Chí Minh xác định 19 F1, trong đó 3 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Một ca trong số này được xác định mắc COVID-19 do biến chủng Omicron gây ra.
Như vậy, từ ngày 1 tháng 1 đến nay, thành.
Phố Hồ Chí Minh ghi nhận tổng cộng 166 ca nhiễm biến chủng Omicron.
Gồm 155 ca nhập cảnh và 11 ca được phát hiện tại cộng đồng.
Tránh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết, cơ quan này đang phối hợp với các sở ngành.
Để tăng cường giám sát, mở lại các đường bay và giám sát cả nhập cảnh và trong cộng đồng.
Ngoài ra, số ca mắc COVID-19 tại tp hcm có xu hướng tăng kể từ ngày 7 tháng 2.
Sau khi kết thúc kỳ nghỉ Tết Nhâm Dần.
Từ 76 ca nhiễm ngày bảy tháng 2.
Số ca mắc tăng lên nhanh chóng mặt ở mức 300 f trong ngày 12 tháng 1.
Sau tăng đến 620 ca ngày 16 tháng 2 và 483 ca trong ngày 17 tháng 2.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho biết, một trong những vấn đề được chuyên gia ngành y tế quan tâm.
Là số ca trong cộng đồng đang nhích nhẹ lên, nguyên nhân là người dân về lại thành phố.
Sau kỳ nghỉ lễ và thành phố Hồ Chí Minh cho học sinh trở lại trường.
Trong bối cảnh số ca nhiễm có xu hướng tăng lại trong trường học.
Ngành y tế và giáo dục sẽ tiếp tục tăng cường.
đồng thời quan sát các trường khu vực có ca
Trường khu vực có ca dương tính để kịp thời xử lý.
Chiều ngày 17 tháng 2, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Nghệ An thông tin.
Trong mười hai giờ qua, từ 6 h đến 18 h ngày 17 tháng 2.
Toàn tỉnh ghi nhận 1.339 ca dương tính mới.
Trong đó 262 ca phát hiện tại cộng đồng, 1.077 ca đã được cách ly từ trước.
Các địa phương có số bệnh cao nhất trong 12 giờ qua là Quỳnh Lưu, Yên Thành, Nam Đàn.
Thành phố Vinh, Nghi Lộc.
Như vậy, trong 24 giờ qua từ 18 h ngày 16 tháng 2.
Đến 18 h ngày 17 tháng 2, tỉnh Nghệ An ghi nhận 2.558 ca dương tính mới.
Trong đó có 591 ca cộng đồng, ba bệnh nhân tử vong do covid mười chín.
Theo báo cáo cập nhật tình hình dịch COVID-19 tại tỉnh Quảng Ninh trong 24 giờ qua.
Tính đến 16 h ngày 17 tháng 2, toàn tỉnh ghi nhận 2.477 ca mắc covid mười chín mới.
Gồm 2.248 ca cộng đồng, 229 ca đã quản lý cách ly.
Đây là ngày đầu tiên Quảng Ninh vượt ngưỡng 2.000 ca bệnh trên một ngày.
Các địa phương ghi nhận nhiều f nhất là Hạ Long, Quảng Yên, Uông Bí, Đông Triều, Cẩm Phả.
Ngoài ra, số ca nhiễm là học sinh cũng tăng cao đột biến với 747 ca, chiếm 30.
Ca là giáo viên, số ca mắc là công nhân người lao động vẫn duy trì ở mức cao.
Trong đó có 313 ca mắc là công nhân làm việc tại các công ty, khu công nghiệp.
Xu hướng này giảm hơn so với ngày hôm qua.
Cùng thời gian này, Thái Nguyên ghi nhận 2.478 trường hợp có xét nghiệm.
Dương tính với SARS cov hai.
Theo thông tin báo cáo từ Thái Nguyên, các địa phương ghi nhận nhiều ca nhiễm nhất là.
Thị xã Phổ Yên, thành phố Thái Nguyên, Đại Từ, Phú Bình, Phú Lương, thành phố Sông Công, Đồng Hỷ.
Ngoài ra, tỉnh này cũng ghi nhận 5.478 trường hợp F1 mới được phát hiện liên quan đến các ca bệnh mới.
Hiện toàn tỉnh có 28.911 trường hợp thực hiện cách ly tại địa phương.
Ngày 17 tháng 2, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã có quyết định về việc ban hành.
Danh mục 3 thuốc sản xuất trong nước được cấp giấy đăng ký lưu hành tại Việt Nam.
Cục Quản lý Dược yêu cầu các cơ sở sản xuất đăng ký kiểm tra chất lượng nguyên liệu theo tiêu chuẩn.
Và phải đạt yêu cầu mới được đưa ra vào sản xuất, phối hợp với các cơ sở điều trị thực hiện đúng quy định.
Hiện hành về thuốc kê đơn, theo dõi an toàn, hiệu quả, tác dụng không mong muốn của thuốc trên người.
Theo thông tin của Bộ Y tế, trong ngày 16 tháng 2, cả nước có thêm 2.738.773 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Đây là ngày Việt Nam đạt.
Số lượng mũi tiêm vaccine cao nhất kể từ sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần đến nay.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm tại nước ta là 189 761 776 liều.
trong đó tiêm mũi một là bảy mươi chín tám trăm bảy mươi chín tám trăm bốn mươi bốn liều tiêm mũi hai là bảy mươi năm bảy trăm bốn mươi hai trăm ba mươi bốn liều tiêm mũi ba là ba mươi bốn một trăm bốn mươi một sáu trăm chín mươi tám liều
740.234 liều, tiêm mũi ba là 34 141 698 liều.